Tại thành phố Đà Nẵng, nhiều hộ chăn nuôi tại đây đang chuẩn bị tái đàn sau dịch tả lợn châu Phi.
Để bảo đảm an toàn cho người chăn nuôi, địa phương này đang triển khai quyết liệt công tác kiểm soát tái đàn.
Nhằm tránh tình trạng dịch bùng phát trở lại.
Tháng 8 vừa qua, đàn lợn gần 30 con của gia đình ông Nguyễn Công Vấn bị nhiễm dịch tả lợn châu Phi và buộc phải tiêu hủy.
Từ đó đến nay, mặc dù trên địa bàn thôn không xảy ra dịch bệnh.
Tuy nhiên, ông cũng không dám tự ý tái đàn khi chưa có sự cho phép của địa phương.
Mình vẫn là khử độc, khử trùng. Để đó còn vốn liếng thì vừa rồi hỗ trợ được một ít thì cũng phải giữ lại đó để cho mình chuẩn bị nếu có được thì mình mua con giống để mà tái đàn. Mặc dù nhiều hộ chăn nuôi trên địa bàn có nhu cầu tái đàn để đáp ứng nhu cầu thịt lợn cho thị trường.
Tuy nhiên do dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Chính quyền địa phương chưa thực hiện việc cấp phép cho các hộ.

Cung cấp giống là ở những vùng, những cái nơi cung cấp giống có đảm bảo tiêu chuẩn theo quy định.
Ngoài việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Đối với các địa phương hết dịch, ngành chức năng thành phố Đà Nẵng cũng khuyến cáo người dân.
Không nên tái đàn một cách ồ ạt.
Tái đàn từ từ, từ 10% trong cái tổng số mà cái số lượng được nuôi.
Rồi sau 30 ngày trên cái tổng 10% đó mình lấy mẫu.
Xét nghiệm bệnh dịch tả lợn Châu Phi mà âm tính.
Thì mình có thể tái đàn gần lên đến 100%.
Do dịch tả lợn châu Phi còn diễn biến phức tạp.
Ngành thú y Đà Nẵng khuyên cáo các hộ dân chăn nuôi nên thận trọng trong việc tái đàn.
Và thực hiện đúng những quy trình chăn nuôi nhằm tránh thiệt hại do dịch bệnh bùng phát trở lại.